Đồng bào người Dao Đỏ sống ở Tuyên Quang tập trung chủ yếu ở huyện Na Hàng và xã Thổ Bình, huyện Lâm Bình.
Với phụ nữ người Dao đỏ, chuyện ăn mặc rất được coi trọng, thể hiện sự sáng tạo và tinh tế trên từng đường kim mũi chỉ.
Những cô gái ở độ tuổi lên 9, lên 10 đã được các bà, các mẹ truyền dạy may vá và thêu thùa.
Và đến khi đến tuổi cập kê cũng là lúc các thiếu nữ biết làm những trang phục đẹp cho riêng mình.
Trang phục truyền thống của phụ nữ dao đỏ gồm áo, quần, khăn vấn đầu, thắt lưng và các đồ trang sức khác đi kèm.
Chủ yếu là màu đỏ vì theo quan niệm của người Dao đỏ, màu đỏ mang lại hạnh phúc, may mắn, đầy đủ và tạo ra năng lượng tích cực cho con người. Các họa tiết thêu ấy thì là thường là thêu bằng trí tưởng tượng, nó không theo một khuôn mẫu nào cả, thêu bằng đủ loại màu sắc, màu đỏ, màu xanh, màu trắng, màu vàng. Sau khi thêu xong thì chị em mới bắt đầu may và đính.
Hạt bông có đủ màu sắc sặc sỡ. Trang phục truyền thống của đồng bào Dao Đỏ là một trong những trang phục được trang trí hoa văn phong phú, đa dạng nhất trong các dân tộc ở Tuyên Quang.
Được thể hiện qua từng yếu tố cấu thành nên bộ trang phục như áo, yếm, quần, dây lưng và khăn.
Trước khi về nhà chồng, các cô gái dao đỏ thường ở nhà tập trung cho việc thêu thùa, khâu vá, hoàn thành bộ trang phục của riêng mình.
Bộ trang phục sẽ theo họ suốt cuộc đời.
Huyện cũng đã có những cái hoạt động rất thiết thực, đó là cái việc mà tổ chức cho chị em ở các cái thôn bản mà tổ người Dao khôi phục.
Gìn giữ cái việc mà thêu thùa của chị em, dệt rồi là các cái.
với các hình thức khác như là các biểu diễn nghệ thuật như là các làn điệu dân ca dân vũ xây dựng cơ sở
Nghệ thuật như là các cái làn điệu dân ca, dân vũ, xây dựng cơ sở.
Về cái việc mà khôi phục và gìn giữ lại cái bản sắc văn hóa dân tộc, mà nhấn mạnh đặc biệt đó là cái trang phục truyền thống người Dao.
Mới đây, nghệ thuật trang trí trên trang phục truyền thống của người Dao đỏ đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, tôn vinh di sản.
Đồng thời góp phần cổ vũ, tuyên truyền, khôi phục các giá trị tốt đẹp về văn hóa của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.